Tại đồn biên phòng Tam Quan Nam, tỉnh Bình Định, Bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Hoài Nhơn.
Đã tiếp nhận hai ngư dân người Philippines bị nạn trên biển.
Hai người này đã bị trôi giạt trong nhiều ngày và được tàu cá của ông Huỳnh Lâu.
Ở xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn cứu về bờ an toàn.
Trước đó ngày 3 tháng 1, tàu cá BD 95786 TS hành nghề câu cá ngừ đại dương.
Tại vùng biển có tọa độ 16 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông thuộc vùng biển Trường Sa của Việt Nam.
Đã phát hiện và cứu vớt hai người mang quốc tịch Philippines.
Các ngư dân đã chăm sóc sức khỏe ban đầu và cho hai người này ăn nghỉ trên tàu cá.
Sau khi đánh bắt xong chuyến biển, tàu cá BD 95786 TS đã quay vào bờ.
Và bàn giao hai người nước ngoài cho các cơ quan chức năng.
Khi nhận được bàn giao, quân y Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định chăm sóc và khám sức khỏe ban đầu.
Hiện sức khỏe hai ngư dân Philippines đều ổn định.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục cần thiết để đưa hai người Philippines này về nước.